hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sự cố trong tiêm chủng xảy ra ở bất kỳ cấp độ nào, Hội đồng chuyên môn y tế các cấp đã họp, đánh giá và đưa ra những kết luận kịp thời. Nhắc lại những sự cố đau thương xảy ra gần đây, như 4 công nhân ở Thanh Hóa hay 3 trẻ em ở Hà Nội, Bắc Giang và Bình Phước tử vong sau tiêm vaccine, Thứ trưởng lưu ý.
Bên cạnh việc phân tích các nguyên nhân dẫn tới sốc phản vệ và các biện pháp cấp cứu tại các cơ sở tiêm chủng.
Hội nghị là dịp để các đơn vị y tế củng cố kiến thức, tăng cường năng lực, tổ chức hệ thống cấp cứu.
Xử trí để tránh các sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Tại Việt Nam, tính tới sáng mùng 4 tháng 12, gần 127 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Tỷ lệ bao phủ mũi một là 93%.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, con số này với mũi hai là hơn 70.
Để đảm bảo mục tiêu cao nhất là an toàn tiêm chủng, từ khi chuẩn bị tiếp nhận những lô vaccine đầu tiên tới nay.
Bộ Y tế và ngành y tế liên tục tổ chức các chương trình đào tạo, tập huấn an toàn tiêm chủng cho toàn tuyến.
Với sự tham gia của các chuyên gia đầu ngành về vaccine, cấp cứu, hồi sức, tim mạch.
Trong phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng 11, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nêu nhiệm vụ.
Tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ và tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi.
Đồng thời Thủ tướng yêu cầu rà soát quy trình tiêm chủng, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc.
Chiều ngày 2 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính kết luận phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11.
Phiên họp đánh giá tình hình phát triển kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng năm 2022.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
Dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Khái quát tình hình chung, Thủ tướng cho biết.
Cả nước đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh để khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Nhờ đó kinh tế vĩ mô ổn định, các cân đối lớn được đảm bảo, xuất nhập khẩu tăng khá, trong đó xuất siêu tăng trở lại.
Tuy nhiên, dự báo thời gian tới, dịch bệnh có thể diễn biến phức tạp với các biến chủng mới.
Số ca nhiễm mới và tử vong đang có xu hướng tăng.
Ông yêu cầu các cơ quan tập trung nghiên cứu, phân tích, đánh giá kỹ lưỡng hơn vấn đề này.
Thủ tướng nói, phải hết sức bình tĩnh, không lơ là, chủ quan, cũng không lo sợ hốt hoảng trong phòng chống dịch.
Triển khai đồng bộ, hiệu quả các giải pháp, công thức, phương châm phòng chống dịch đã được đúc rút, tổng kết.
Trong khi đó, tình hình kinh tế xã hội vẫn tiềm ẩn bất ổn.
Như nguy cơ lạm phát và các vấn đề liên quan nợ công, chứng khoán, bất động sản, giải ngân vốn đầu tư công.
Quán triệt nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu bộ ngành địa phương tiếp tục nắm chắc dự báo tốt tình hình, đặc biệt là về dịch COVID-19.
Ông yêu cầu kiên trì thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Liên quan việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín, Thủ tướng yêu cầu có kế hoạch cụ thể, chi tiết và triển khai tiêm an toàn, hợp lý, hiệu quả.
Mục tiêu là cơ bản tiêm đủ hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên trong.
Năm 2021, tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ em, tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đặc biệt, Thủ tướng chỉ đạo rà soát các quy trình và việc thực hiện quá trình tiêm chủng, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc.
Tính đến ngày 29 tháng 11, Việt Nam đã tiêm 122,2 triệu liều vaccine covid mười chín.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 94,3 dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó tiêm mũi hai liệu vaccine là.

Thủ tướng đã yêu cầu tiếp tục thúc đẩy việc sản xuất vaccine trong nước và nhập khẩu vaccine.
Tổ chức tiêm an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả cùng với việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Cần có kế hoạch cụ thể, chuẩn bị kỹ các điều kiện cho việc mở cửa trường học trở lại.
Bảo đảm an toàn, đáp ứng yêu cầu của công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Song song với việc triển khai tiêm vaccine, Thủ tướng quán triệt tiếp tục nâng cao ý thức của người dân.
Trong phòng chống dịch, thực hiện nghiêm công thức 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ.
Cộng ý thức người dân, cộng các biện pháp khác.
Coi người dân vừa là trung tâm, vừa là chủ thể trong phòng chống dịch.
Theo Thủ tướng Phạm Minh Chính, việc quan trọng nhất trong thời điểm hiện tại là hoàn thiện xây dựng.
Chiến lược tổng thể về phòng chống dịch để phục hồi và phát triển kinh tế.
Với các nhiệm vụ khác, Thủ tướng chỉ đạo bộ ngành tập trung cao giải ngân vốn đầu tư công.
Tiếp tục chuẩn bị cho kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Việc nỗ lực để đưa học sinh trở lại trường học an toàn, tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Phục vụ tốt người dân doanh nghiệp, thực hiện đảm bảo an sinh xã hội, nhất là đối tượng yếu thế.
Chuẩn bị điều kiện để người dân đón Tết cũng là những nhiệm vụ được Thủ tướng quán triệt.
Về nhiệm vụ cụ thể, Thủ tướng yêu cầu các bộ cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện xây dựng.
Chiến lược tổng thể về phòng chống dịch COVID-19 và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Để trình Quốc hội vào kỳ họp cuối năm.
Đối với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, Thủ tướng yêu cầu hoàn thiện trên nguyên tắc.
Các mục tiêu sát với thực tế, hài hòa giữa phát triển kinh tế với văn hóa, môi trường.
Hài hòa hợp lý giữa công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ. Đặc biệt, kế hoạch phát triển phải căn cứ.
Vào các nghị quyết của Trung ương và Quốc hội, trong đó có ba đột phá chiến lược.
Người đứng đầu chính phủ lưu ý, việc tìm ra động lực phát triển mới, ưu tiên hoàn thiện thể chế.
Tập trung cho chuyển đổi số, ứng phó biến đổi khí hậu, giữ môi trường đối ngoại hòa bình.
Ổn định chính trị để thu hút đầu tư.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, đặc biệt là sự xuất hiện của biến chủng virus Omicron trên thế giới.
Nhiều nước trên thế giới cũng đã triển khai tiêm mũi 3 cho người dân nhằm giảm số ca mắc và chuyển nặng.
Khi quyết định thích ứng với COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế cho phép các địa phương tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản.
và liều nhắc lại cho người dân từ tháng 12.
Quyết định này dựa trên khuyến cáo của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các nước.
Đến nay, Bộ Y tế đã tiếp nhận và tổ chức tiêm chủng hơn 120 triệu liều vaccine covid mười chín.
Cho người trên 18 tuổi.
Trong đó đã có hơn 94% người được tiêm ít nhất một liều vaccine và gần 68% người tiêm đủ.
Một số tỉnh thành phố đã tiêm đủ hai mũi cho khoảng 80 90 số người trên 18 tuổi trên địa bàn.
Việc tiêm đủ liều cơ bản là rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nên cần được ưu tiên tối đa, văn bản của Bộ Y tế nêu.
Theo Bộ Y tế, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng.
Đủ liều cơ bản, theo khuyến cáo của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng.
Của Tổ chức Y tế Thế giới và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các nước.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ tiêm chủng vaccine covid mười chín cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên tiêm đủ liều cơ bản cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và Bộ Y tế.
Người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Loại vaccine nếu có các mũi cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau.
Thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng.
Sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Theo Bộ Y tế, vaccine sử dụng để tiêm bổ sung và nhắc lại là vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Liều lượng vaccine để tiêm bổ sung và nhắc lại theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Đã được Bộ Y tế cho phép.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các địa phương tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung.
Nhắc lại từ tháng 12 năm 2021, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine covid mười chín.
Theo văn bản này, Cục Y tế Bộ Công an và Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần.
Bộ Quốc phòng tham mưu lãnh đạo bộ của đơn vị mình quyết định đối tượng tiêm phù hợp.
Và xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung.
Nhắc lại từ tháng 12 năm 2021, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Bộ Y tế yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur hướng dẫn hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật.
Cho các địa phương trong việc tổ chức triển khai tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương xây dựng kế hoạch và triển khai.
Thưa quý vị, vaccine sử dụng để tiêm bổ sung và nhắc lại là vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Liều lượng tiêm theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất đã được Bộ Y tế cho phép.
Vì vậy các địa phương cần quyết định nhóm tiêm phù hợp thực tế, xây dựng kế hoạch.
Và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung, nhắc lại từ tháng 12.
Căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.